Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng trạm y tế lưu động đã triển khai tiêm vaccine phòng Covid-19 tại nhà.
Cho những người già yếu, người khuyết tật, người bị tai biến.
Không có điều kiện sức khỏe tới các điểm tiêm cố định trên địa bàn.
Ghi nhận tại phường 19 quận Bình Thạnh.
Len lỏi vào tận các con hẻm sâu theo sự hướng dẫn của tổ trưởng dân phố.
Cuối cùng, tổ tiêm ngừa vaccine COVID-19 lưu động của phường 19 quận Bình Thạnh.
Cũng đã đến được địa chỉ căn hộ đăng ký tiêm chủng.
Khi thấy đội tiêm đến tận nhà, các cụ cũng như người thân tỏ ra hết sức vui mừng.
Tại những gia đình có các cụ di chuyển khó khăn.
Đặc biệt là những người bị bệnh nền thì được thăm khám rất kỹ lưỡng.
Trước khi tiêm, nhân viên y tế cũng hỏi kỹ lưỡng về tiền.
Sử dị ứng thuốc và thức ăn, đồng thời theo dõi chặt 30 phút sau tiêm.
Ngoài ra, để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Mỗi đội tiêm lưu động luôn có bác sĩ cấp cứu theo sát cùng bình oxy.
Đến ngày hôm nay thì cái tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ đủ 18 tuổi trở lên trên địa bàn phường thì.
Đã đạt hơn 95%.
Và với con số là khoảng xấp xỉ 5% còn lại.
Thì chúng tôi cũng đang tiếp tục triển khai các đội tiêm lưu động.
Để đến từng nhà để mà tiêm cho các cô chú.
Gắng là làm trong tuần này để mà phủ rộng luôn số này.
Cùng với việc vừa tổ chức đội tiêm ở địa điểm tập trung.
Vừa tới từng khu chung cư, từng nhà để tiêm vắc xin cho người dân.
phường mười chín đang trở thành phường đầu tiên của quận bình thạnh
Tiêm phủ vaccine cho người dân trên địa bàn.